Thay vì chỉ tiêu chỉ cần có một hợp tác xã hoặc một tổ hợp tác hoạt động hiệu quả như trước đây, thì hiện nay để đạt chuẩn nông thôn mới, các địa phương phải có hợp tác xã hoạt động theo đúng quy định của Luật Hợp tác xã năm 2012 và có mô hình liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản chủ lực đảm bảo bền vững.
Đây được đánh giá là một trong những tiêu chí quan trọng có vai trò đầu tàu trong việc thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.
Xác định tầm quan trọng của tiêu chí này, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã và đang nhận diện để phát huy tốt vai trò của hợp tác xã trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn hiện nay.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân, kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự nhận diện vai trò hợp tác xã trong thực hiện tiêu chí hình thức tổ chức xây dựng nông thôn mới do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
xác định tâm quan trọng của tổ chức xây dựng nông thôn mới do đài phát thanh truyền hình quảng trì thực hiện
Xác định rằng việc chú trọng phát triển hợp tác xã không chỉ để đạt tiêu chí 13 trong xây dựng nông thôn mới, mà còn là cách để góp phần nâng cao thu nhập, giảm tỷ lệ hộ nghèo. Đây đều là những tiêu chí các địa phương rất chú trọng, nhất là trong quá trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu. Về các cái giải pháp để mà sắp tới cho hợp tác xã trong xây dựng nông thôn mới thì chúng ta cần phải tập trung tuyên truyền cái luật hợp tác xã 2012, rồi tuyên truyền mô.